hành vi này được sự chứng kiến của một số học sinh khác và được quay lại đăng lên mạng
ngay sau khi clip xuất hiện cộng đồng mạng dậy sóng phẫn nộ và cho rằng hành vi được ghi lại không đơn thuần là vụ việc bạo lực học đường
Đập xô đẩy mà còn là hành vi làm nhục người khác. Mời quý vị cùng đến với quan điểm của cư dân mạng ngay sau đây. Mới đây, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh một nữ sinh lớp 11 ở Hà Tĩnh đánh một bạn gái giữa đường trong tình trạng không mảnh vải che thân. Và điều đáng nói là hành vi này được sự chứng kiến của một số học sinh khác và được quay lại đăng lên mạng. Ngay sau khi clip xuất hiện, cộng đồng mạng dậy sóng phẫn nộ và cho rằng hành vi được ghi lại không đơn thuần là vụ việc bạo lực học đường, mà đây là hành vi làm nhục người khác, cần có biện pháp xử lý, ngăn chặn những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Chính quyền cần có hành động xử lý mạnh, pháp luật phải có chế tài xử lý để răn đe, không thể để tình trạng này xảy ra.
Đây là tội làm nhục người khác có chủ đích.
Đề nghị khởi tố hình sự.
Rất nhiều vụ việc bạo lực trong học đường đã xảy ra rồi, không thể chỉ có khiển trách hay nhắc nhở, giáo dục một cách đơn thuần được.
Đây là hành vi làm nhục người khác và phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Nạn nhân có thể bị sang chấn tâm lý trong thời gian dài và có thể sẽ dẫn tới hậu quả nghiêm trọng về sức khỏe tinh thần.
Trước thông tin vụ việc, cộng đồng mạng dậy sóng thể hiện sự phẫn nộ trên rất nhiều.
Diễn đàn mạng xã hội.
Bên cạnh đó, không ít cư dân mạng cho rằng các vụ việc bạo lực liên quan tới học sinh thời gian qua vẫn còn xuất hiện nhiều trên mạng.
Thậm chí, ở nhiều vụ việc là hành vi làm nhục người khác và cần có biện pháp xử lý mạnh hơn nữa.
Liên quan tới vụ việc, ông Phan Sĩ Châu, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Hữu Trác, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh chia sẻ với báo mạng rằng.
Học sinh lột đồ đánh bạn là một em học sinh đang học lớp 11 của trường.
Còn học sinh bị đánh học tại một trường dân lập trên địa bàn.
Vấn đề đang được cư dân mạng đặt ra lúc này là việc các biện pháp xử lý, giải quyết các vụ việc bạo lực học đường thời gian qua liệu đã đủ sức răn đe.
Hay nhận thức của một bộ phận học sinh về vấn đề bạo lực học đường, tội làm nhục người khác chưa được nhìn nhận một cách thấu đáo.
Phải giáo dục pháp luật cụ thể về các hành vi đánh bạn, làm nhục bạn để học sinh hiểu mà có ý thức ứng xử sao cho phù hợp.
Rất nhiều vụ việc làm nhục người khác được đăng tải trên mạng, không riêng gì các học sinh đánh nhau đâu.
Hệ lụy từ việc làm này thì thật nguy hiểm, ảnh hưởng cả tương lai một con người.
Tôi nghĩ cần xây dựng luật dành riêng cho lứa tuổi học sinh để xử lý các hành vi làm nhục người khác như này, không thể để có thêm một nạn nhân nào như vậy. Quá đau lòng.
ở một vụ việc khác ngày mười chín tháng tám mạng xã hội facebook cũng đã xuất hiện clip ghi lại cảnh một học sinh lớp sáu
Ngày 19 tháng 8, mạng xã hội Facebook cũng đã xuất hiện clip ghi lại cảnh một học sinh lớp 6.
Tại trường trung học cơ sở Biên Giang, phường Biên Giang, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, bị bạn bắt quỳ, đánh hội đồng, quay video và đăng lên mạng cũng khiến nhiều người phẫn nộ.
Rõ ràng, các vụ việc bạo lực học đường hay làm nhục người khác xuất hiện tại nhiều khu vực khác nhau, không chỉ ở lứa tuổi cấp 3 mà nay còn xuất hiện ở cả lứa tuổi học sinh lớp 6.
Những học sinh mới chuyển lên cấp 2 từ bậc tiểu học thực sự là vấn đề đáng báo động với không chỉ gia đình các em học sinh, nhà trường.
Mà ngay cả các cơ quan quản lý giáo dục.
Các cơ quan xây dựng luật.
Làm sao để ngăn chặn bạo lực học đường hay ngăn chặn hành vi làm nhục người khác đang là câu hỏi lớn dành cho các cơ quan chức năng và ngay chính bản thân mỗi người chúng ta trong việc giáo dục các em học sinh.
Các vụ việc bạo lực học đường hay làm nhục người khác nên được hiểu như thế nào?
Quan điểm của bạn về vấn đề này ra sao?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Và hỗ trợ thủ tục hồi hương cho hàng nghìn công dân khác.
Bộ Công an cũng đã triệt phá nhiều ổ nhóm, bắt giữ nhiều đối tượng đưa đi lao động trái phép tại Campuchia.
Và cũng đã phát đi các cảnh báo tới công dân có liên quan tới vấn đề này.
Tuy nhiên thì theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, có thể có hàng nghìn người đã bị đưa sang Campuchia.
Và trở thành lao động bị cưỡng bức và việc giải cứu họ đang gặp rất nhiều khó khăn.
Và để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này thì góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời tới trường quay Thượng tá Đinh Văn Trình.
Phó trưởng phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm mua bán người, Cục Cảnh sát Hình sự.
Xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Vâng, thưa đồng chí là qua sự việc người Việt Nam.
Bị mua bán sang Campuchia thì đồng chí đánh giá như thế nào về thực trạng mua bán người trong thời gian gần đây ạ?

Chí là trở thành nạn nhân bị mua bán. Theo số liệu của Bộ Công an thì có thể là có hàng nghìn người đang bị mua bán sang Campuchia.
Vậy thì theo đồng chí, nguyên nhân của tình trạng này là như thế nào ạ?
Nguyên nhân thì có rất nhiều nguyên nhân.
Tất nhiên là chúng ta thứ nhất là chúng ta phải xác định nguyên nhân khách quan.
Thứ nhất là cái việc nhu cầu tìm kiếm việc làm của người dân của Việt Nam ta là có thật.

Thứ hai nữa là do các cái khu vực biên giới chúng ta có cái khu vực đường biên.
Ví dụ như với Campuchia chúng ta có 1.137 km đường biên.
Hai bên biên giới là có thân tộc đồng tộc với nhau.
Và cái việc mà quản lý biên giới với chiều dài rất dài như thế thì cũng đã gây rất là nhiều khó khăn.
Ví dụ như là cái việc mà giữa chúng ta với bạn thì cách nhau có một cái hàng cây.
Với một con sông rất là nhỏ.
Cho nên là cái việc mà quản lý biên giới cũng gặp nhiều khó khăn.
Thứ ba nữa là cái việc mà chính sách của nước bạn trong cái việc là phát triển kinh tế.
Kêu gọi các nhà đầu tư nước ngoài thì có cho phép các cái cơ sở dịch vụ, các cái quán, các cái cơ sở casino mở.
Ra thì cũng đã tạo điều kiện cho cái việc là cái nhu cầu tìm kiếm người lao động là người Việt Nam.
Cũng nó rất là nhiều.
Thứ tư nữa là cái khách quan nữa là do cái tình hình, cái thủ đoạn của tội phạm bên đó.
Bên cạnh đó là cái việc là đánh bạc casino theo đúng quy định thì còn có những hàng loạt.
Các hành vi lừa đảo khác trên mạng nữa mà cần sử dụng đến người Việt Nam để lừa đảo cho những người Việt Nam.
Cũng là một hình thức để lôi kéo người Việt Nam sang bên đó để tìm kiếm việc làm mà sau đó người ta dính bẫy.
Về phía chủ quan thì cái nhận thức của người đi tìm kiếm lao động là đang rất hạn chế.
Và người ta tin theo cái đối tượng dụ dỗ trên mạng cũng như là cái sự lừa gạt của các đối tượng trên mạng.
Là sẽ đi tìm việc làm nhẹ nhàng với mức lương cao, làm trong văn phòng và sau đó thì người ta đã dính bẫy.
Và sau đó thì người ta trở thành các cái người mà đã xuất cảnh trái phép, vi phạm pháp luật.
Thậm chí là tiếp tay cho cái việc lừa đảo trên mạng và thậm chí là nhiều người không làm việc được thì sẽ trở thành nạn nhân của mua bán người.
Vâng, có thể thấy là rất là nhiều người đã trở thành nạn nhân của mua bán người.
Vậy thì đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn về phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Vì sao mà rất nhiều người lại bị dễ dàng nhẹ dạ cả tin, bị tin theo những cái đối tượng này ạ?
Các đối tượng thời gian gần đây thông qua cái nghiên cứu và qua cái thực tiễn, chúng tôi đã xử lý các vụ việc.
Thì thấy rằng là các cái thủ đoạn chính của các đối tượng.
Thứ nhất là các cái đối tượng trước hết là ta nói đến cái đối tượng mà sử dụng lao động là các cái chủ sòng bạc.
Các chủ các cái công ty hoặc là các cái cơ quan phức hợp, kinh doanh phức hợp ở bên phía bạn.
Đã sử dụng nhiều cách thức khác nhau để hoạt động kinh doanh.
Trong đó có cái kinh doanh là lừa gạt trên mạng, đánh bạc trực tuyến.
Rồi là các đối tượng này không chỉ là những người Việt Nam đâu mà nhắm đến nhiều đối tượng.
Trong khu vực.
Trong đó khi đó cái người Việt Nam của chúng ta thì các đối tượng này nó sử dụng cái thủ đoạn là lên trên mạng xã hội.
Qua internet, qua Zalo giới thiệu với công ty việc làm chính đáng và với mức lương rất là cao.
Và chỉ làm trong văn phòng, chỉ làm thao tác ở trên máy tính và không phải ra ngoài.
Và mức lương thì đưa ra rất là hấp dẫn, đưa ra từ 15 triệu cho đến 30 triệu một tháng.
và với những người lao động việt nam thì rất là hấp dẫn
Thứ hai nữa là cái việc mà di chuyển sang bên kia.
Thì công ty bên đó sẽ sẵn sàng ứng tiền ra trước để hỗ trợ cho việc đó.
Cho nên người lao động gần như không phải lo lắng gì cả, không phải bỏ tiền ra trước.
Cho nên là người ta rất dễ dàng tin.
Và chính vì vậy cho nên là các đối tượng này đã lợi dụng các cái nhẹ dạ cả tin của người dân.
Cho nên là đã lừa gạt thành công rất nhiều những người Việt Nam chúng ta xuất cảnh trái phép sang bên Campuchia.
Để tìm việc làm và sau đó thì trở thành nạn nhân.
Vậy thì trước những cái phương thức thủ đoạn đó thì đồng chí có những cái lời khuyên hay là lực lượng chức năng.
Có những cái giải pháp cụ thể như thế nào để chúng ta có thể hạn chế được tình trạng này ạ?
Trước cái thực trạng này thì lời khuyên của tôi thứ nhất là với những người mà có nguy cơ cao trở thành nạn nhân.
Của cái việc mà tổ chức xuất cảnh trái phép, nạn nhân của các loại tội phạm khác, trong đó cả tội phạm mua bán người.
Thứ nhất là cái việc mà đi tìm việc làm ở nước ngoài thì cần tìm hiểu kỹ xem là cái công ty, địa điểm nơi mình đến là đơn vị nào.
Thông qua cái cơ quan nào hoặc cái cá nhân nào mà mình có biết mặt biết tên hay không.
rất nhiều những trường hợp là gần như vậy
Chúng tôi xác định rằng là khi mà giải quyết các vụ án thì thấy rằng là nạn nhân gần như không quen biết các đối tượng.
Mà chỉ quen biết trên mạng mà đã tin rồi.
Cho nên phần lớn họ dính bẫy của các đối tượng.
Thứ hai nữa là cái việc mà đi tìm hiểu, đi tìm việc làm mà lại bằng cái con đường xuất cảnh trái phép là hoàn toàn gần như là cái bất lợi thuộc về cái người lao động.
Thứ nhất, họ dễ dàng trở thành người vi phạm xuất cảnh trái phép và thậm chí ở lại cư trú trái phép bên nước ngoài.
Là cũng là.
Một dạng mà tội phạm.
Thứ hai nữa là khi mà sang đến bên kia thì khi họ sang bên đó, khi mà xuất cảnh trái phép thì họ gần như không có rất nhiều quyền lợi của họ sẽ không được bảo đảm. Đấy, không bảo đảm.
Và thứ ba nữa là khi mà sang bên đó thì họ bị ký những cái hợp đồng lao động rất bất lợi cho họ trong một cái điều kiện môi trường rất khắt khe.
Và mặc dù là lương đưa ra rất là cao nhưng mà chắc chắn rằng với cái điều kiện lao động họ đưa ra, ví dụ như là trong một ngày phải làm sao lôi kéo được một người đánh bạc.
Phải đạt được 10 triệu chẳng hạn, hoặc là phải lừa được về trong nước được bao nhiêu người sang Việt Nam, sang bên đó để tiếp tục thực hiện cái công việc như họ thì mới hoàn thành nhiệm vụ.
Nếu không hoàn thành thì người ta sẽ bị đánh đập, bị trừ lương và thậm chí là bị tra tấn và thậm chí là bị bán đến những cái cơ sở khác.
Nên là phải hết sức cảnh giác cái việc này, và đặc biệt là cái việc mà xuất cảnh trái phép để sang nước ngoài, đặc biệt sang Campuchia tìm việc làm thì gần như 100% là những người lao động như thế là sẽ bị rất nhiều những bất lợi và có thể.
Như những cái việc mà chúng ta cũng vừa cảnh báo vừa rồi, trở thành nạn nhân của mua bán người, nạn nhân của những cái hành vi phạm tội khác và thậm chí bị tra tấn, đánh đập và thậm chí có người phải bỏ mạng với nó.
Có thể thấy rằng là vụ việc tại Campuchia là một cái bài học nhãn tiền cho rất nhiều người có mong muốn là tìm việc nhẹ lương cao ở nơi xứ người, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ phân tích vừa rồi của đồng chí. Và chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý.